Thưa quý vị và các bạn, lúc này đang có hai hình thế thời tiết tác động đến miền Bắc.
Bao gồm vùng áp thấp phía tây ở tầng thấp và vùng hội tụ gió ở mực khí quyển trên cao.
Thế nhưng sang đến ngày mai, Bắc Bộ sẽ chịu ảnh hưởng thêm của một khối không khí lạnh nhỏ nữa.
Từ lục địa Trung Quốc bổ sung xuống nước ta.
Nên trong chiều và tối mai miền Bắc sẽ có mưa rào và rông ở trên diện rộng.
Trong đó một loạt các tỉnh vùng núi phía Bắc như là khu vực Điện Biên, Lai Châu, Lào Cai.
Sang đến Hà Giang, Cao Bằng và cả Lạng Sơn sẽ có mưa vừa, có nơi mưa to và rông mạnh.
Kèm theo đó là nguy cơ cao về hiện tượng lốc xoáy, thậm chí là mưa đá và gió giật mạnh.
Do có mưa về chiều và tối, ban ngày trời có nắng gián đoạn.
Nên mức nhiệt trong ngày mai ở Bắc Bộ sẽ giảm nhẹ.
Với các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 25 đến 28 độ.
Trong khi ở các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, nhiệt độ giao động ở mức từ 27 đến 30 độ.
Vùng hội tụ gió trên cao cũng khiến cho khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở xuống.
Cho đến Hà Tĩnh trong đêm nay và sáng sớm ngày mai có mưa rải rác.
Sang đến ngày mai, Trung Bộ sẽ đón ngày đầu tuần trong tiết trời nắng giáo.
Với mức nhiệt ở khu vực khá là cao.
Thanh Hóa đến Hà Tĩnh mức nhiệt sấp xỉ mức 30 độ.
Còn đối với các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Nhiệt độ cao trong khoảng từ 30 đến 32 độ.
Còn đối với các tỉnh thành phố từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Trong ngày mai trời vẫn có nắng sớm và nhiệt độ vẫn tiếp tục ở mức cao là từ 32 đến 34 độ.
Chiều và tối mai, những cơn mưa rông sẽ tiếp tục lặp lại ở khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Và có thể đi kèm các hiện tượng cực đoan như lốc xoáy, mưa đá cũng như cả gió giật mạnh.
Ở phía Nam, khối không khí biển đang có dấu hiệu.
Suy yếu và rút chậm ra ngoài biển.
Cường độ nắng ở Nam Bộ và Tây Nguyên trong ngày mai được dự báo là sẽ bớt gắt hơn.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh Tây Nguyên giảm xuống còn khoảng 31 ba mươi bốn độ.
Ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ các tỉnh miền Đông cũng giảm xuống còn khoảng 35 ba mươi sáu độ.
Còn đối với các tỉnh miền Tây Nam Bộ, mức nhiệt cao nhất trong ngày mai cũng giảm xuống còn 32 ba mươi bốn độ.
Trên biển ở Vịnh Bắc Bộ cần phải đề phòng những cơn mưa rông có khả năng xuất hiện.
Về chiều và tối mai.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống còn 4 đến 10 km.
Kèm theo đó là nguy cơ cao xảy ra các hiện tượng thời tiết cực đoan như tố, lốc và gió giật mạnh.
Và sau đây như thường lệ sẽ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.